Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 8 tháng 5 đến ngày 10 tháng 5.
Ba đoàn công tác của Bộ Công Thương sẽ kiểm tra việc tăng giá bán điện.
Sau khi khách hàng phàn nàn về hóa đơn tiền điện tăng cao hơn bình thường.
Thực tế hiện nay có rất nhiều gia đình sử dụng điện bày tỏ bức xúc về cách tính tiền điện.
Cũng như là khả năng minh bạch giá điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Các nội dung cụ thể là kiểm tra tình hình thực hiện quyết định số 648 của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Về việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân tăng thêm 8,36% và quy định giá bán điện.
Công tác kinh doanh dịch vụ, giải đáp thắc mắc của khách hàng sử dụng điện trong thời gian qua.
Đối tượng kiểm tra là các tổng công ty điện lực và một số khách hàng sử dụng điện.
Thành phần được mời tham gia đoàn gồm đại diện Bộ Tài chính, Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Thanh tra Chính phủ cũng đang thanh tra việc tăng giá điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ nhằm rõ đúng sai trong việc tăng giá điện.